Liên quan đến chủ đề của trò chuyện ngày hôm nay. Việt Nam là đất nước có số lượng lễ hội dân gian rất phong phú. Theo thống kê của Cục Văn hóa Cơ sở, mỗi năm cả nước có 7.965 lễ hội, trong đó có 7.039 lễ hội dân gian, 544 lễ hội tôn giáo, 332 lễ hội lịch sử cách mạng, 10 lễ hội du nhập từ nước ngoài và 40 lễ hội khác.
Có thể nói, chưa bao giờ quy mô của lễ hội như hội Phết Hiển Quang, hội Gióng, hội làng Triều Khúc, hội kéo co ngồi Long Biên và nhiều lễ hội truyền thống khác lại được tổ chức lớn như thời gian qua.

Là điệu múa cổ có từ nghìn xưa, đã từng chỉ xuất hiện đâu đó trong ký ức những người già từ các làng cổ đất Thăng Long, nay được hồi sinh rực rỡ hay được biểu diễn phục vụ khán giả ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Điều này đã giúp nghệ thuật dân gian trong các lễ hội, hội làng truyền thống đến gần hơn với công chúng trên thế giới.
lễ hội dân gian của nước ta
Dân gian của nước ta.
Không chỉ là một loại hình sản phẩm văn hóa đặc biệt mà còn là một sản phẩm du lịch văn hóa đặc sắc.
Không những vậy, lễ hội dân gian còn có vai trò giữ gìn bản sắc văn hóa từng dân tộc trong một quốc gia đa sắc tộc.
Đây chính là một bộ phận của văn hóa Việt Nam, đóng vai trò không nhỏ trong việc hội nhập văn hóa quốc tế, tạo ra sự đa dạng trong văn hóa thế giới và khu vực.
Chính bởi vậy mà đây vừa là lợi thế nhưng cũng là những thách thức to lớn đối với công tác tổ chức và quản lý trong quá trình đưa các lễ hội, hội làng truyền thống hội nhập quốc tế. Vâng, thưa tiến sĩ Minh Lý, trước hết thì bà đánh giá như thế nào về những cái điểm chung?

vâng thưa tiến sĩ minh lý trước hết thì bà đánh giá như thế nào về những điểm chung và những điểm đặc sắc nhất của các lễ hội
Thì chúng tôi có muốn lấy một cái ví dụ ạ, ví dụ về lễ hội làng Chuồn ở Huế ạ. Vâng, với cái điệu hát thài đã được phục dựng và biểu diễn ở trong lễ tế Nam Giao để phục vụ cho Festival Huế. Chắc hẳn thì điều này cũng là một trong số những cái hoạt động hết sức là tuyệt vời để chúng ta có thể vừa bảo tồn được một cái thành phần hết sức là tuyệt vời trong một cái lễ hội của làng Chuồn ở Huế, đúng không ạ? Những cái tập quán trong cái hội làng Chuồn và thài, thài là một cái dạng văn hóa truyền khẩu và nghệ thuật trình diễn.
Thì đã được các nhà nghiên cứu cũng như là những nhà quản lý văn hóa ở Thừa Thiên Huế.
Đã nghiên cứu và sử dụng nó trong cái Festival Huế.
Tôi nghĩ rằng những cái thử nghiệm ấy là những cái thử nghiệm hết sức là quý giá.
Và có ý nghĩa đối với việc là từng bước chúng ta đem di sản của chúng ta hội nhập với đời sống đương đại.
Chúng ta có thể lấy một cái ví dụ là chúng ta cách đây 2 năm.
Chúng ta có một cái di sản mà được ghi danh vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Đấy, chúng ta có kéo co của Hà Nội, của Sóc Sơn, của Long Biên.
Rồi có kéo co của Bắc Ninh, của Vĩnh Phúc và của Lào Cai.
Các cái hình thức kéo co của các cái nơi ấy là trong các lễ hội.
Và chúng ta đã đưa cái trò chơi dân gian này, cái nghi lễ này.
Vào chung một cái hồ sơ với lại Hàn Quốc, Philippines và Campuchia.
Và như vậy là đấy chính là chúng ta đã mang các cái thành tố của lễ hội chúng ta hội nhập với đời sống của nhân loại.
Và khi ở trong một cái di sản chung như vậy.
Thì điều đó có nghĩa là chúng ta đã chia sẻ với lại cộng đồng quốc tế, với cộng đồng trong khu vực.
Về cái giá trị văn hóa của chúng ta.
Để cùng nhau nhìn nhận tất cả các cái di sản này đều có ý nghĩa.
Và nhưng nó lại có chung một cái tập quán, một cái nghi lễ, một cái loại hình.
Và điều đấy chính là chúng ta đã hội nhập với quốc tế.
Là một người đã làm việc trong lĩnh vực di sản rất là lâu và cũng hết sức là tâm huyết.
Bà cũng đã có nhiều cơ hội để tìm hiểu về các cái quốc gia trên thế giới.
Trong cái quá trình mà họ bảo tồn và phát huy những cái giá trị của di sản.
Vậy thì không biết là họ đã đang và thực hiện những cái biện pháp và những cái giải pháp như thế nào để bảo tồn?
Những cái nét đẹp trong các cái lễ hội của họ thưa bà?
Có một lễ hội mà tôi rất tâm đắc.
Đó là lễ hội Smithsonian ở Mỹ.
Lễ hội này đã có từ năm.
Họ tổ chức mỗi năm một lần.
Và đó là một cái lễ hội mà hoàn toàn là đương đại.
Là không phải là một cái truyền thống vốn có.
Nhưng cái cách tiếp cận của lễ hội này là gì?
Họ mang các cái di sản của thế giới đến với nhau để cùng chia sẻ.
Tại Washington DC trong vòng 10 ngày liền.
Đây là một bữa tiệc có chủ đề, có chuyên đề.
Mà ở đó các di sản đều được tôn vinh.
Các di sản đều có cơ hội để giới thiệu cái giá trị của mình.
Và mọi người đều có cơ hội để thưởng thức các cái giá trị đó.
Tôi vừa mới tham gia một cái hội thảo quốc tế ở Malaysia.
Và hội thảo này được tổ chức ở một cái di sản thế giới.
Di sản này thì mới được công nhận năm 2008 thôi.
Đó là cái di sản thế giới có tên là Georgetown.
Ở đây nó có một điểm đặc biệt là.
Đó là di sản của các cái nền văn hóa khác nhau.
Đó là Ấn Độ, bản địa là Malaysia, Malay và Trung Quốc.
Ngoài ra thì còn có một số các cái thành tố của di sản văn hóa châu Âu nữa.
Và tất cả các cái giá trị di sản này cùng chung sống với nhau.
Và ngày hội, các cái lễ hội hay là ngày hội của các cái cộng đồng này đều được trân trọng.
Đều được bảo vệ, đều được giới thiệu.
Cái này nó làm nên cái giá trị của cái di sản thế giới là gì?
Là đó là bức tranh về đa dạng văn hóa.
Mà các cộng đồng ở đây chung sống, chia sẻ với nhau.
Vừa là bản sắc nhưng mà lại vừa là hội nhập.
Họ luôn luôn có cái sự giao lưu với nhau.
Và điều đó nó làm nên một cái giá trị di sản văn hóa phi vật thể bền vững của di sản thế giới.
Vậy thì theo bà thì trong tương lai chúng ta cần phải có một cái lộ trình như thế nào?
Để vừa bảo tồn và vừa giúp cho những cái thành tố, những cái nét đẹp.
Trong các cái hội làng cũng như các cái lễ hội của Việt Nam sẽ hội nhập.
Một cách thành công và hiệu quả?
Tôi nghĩ rằng chúng ta phải có cái chiến lược.
Có tầm nhìn mà của quốc gia về vấn đề này.
Chúng ta phải phân loại được những cái hội nào.
Là những hội trong cộng đồng.
Ở cái mức độ làng xã.
Và giữ nó như là một cái đời sống văn hóa hàng ngày.
Những cái hội nào là những cái hội mà nó có cái quy mô lớn.
Lớn, quy mô vùng.
Có những sự đầu tư để bảo vệ.
Và trong cái quá trình nghiên cứu ấy chúng ta sẽ biết rằng.
Những cái thành tố cụ thể nào trong từng lễ hội.
Cần phải đẩy nó lên.
Như là những cái di sản riêng biệt.
Tôi lấy ví dụ.
Ví dụ như chúng ta đã có những cái điệu múa.
Rất là hay trong cái hội làng Triều Khúc.
Và bây giờ Hà Nội cũng đã đang nghiên cứu để đưa nó thành múa đương đại.
Rồi đưa nó thành những cái di sản mà có thể.

Hoặc là những cái trò chơi dân gian.
Đấy cũng là một cái loại nghệ thuật trình diễn.
Thì tôi nghĩ rằng phải có một cái quá trình.
Và phải có những cái danh sách cụ thể.
Về cái việc mà các cái di sản.
Cần phải được phát huy.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn bà đã dành thời gian.
và chia sẻ với chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Quý vị và các bạn thân mến, cũng giống như nhiều loại hình di sản văn hóa phi vật thể khác.
Thì các lễ hội và hội làng.
Cũng không phải là nhất thành bất biến.
Mà luôn có sự biến đổi theo thời gian.
Bối cảnh lịch sử xã hội.
Lễ hội Hội làng mộc mạc xa xưa.
Thì giờ đã phát huy và hội nhập quốc tế.
Đó chính là lúc mà các lễ hội dân gian.
Bắt đầu đưa giá trị của nó.
Vào một sân chơi lớn hơn nhiều.
Sân chơi nghệ thuật có sức lan tỏa.
Ở tầm quốc tế.
Tới đây thì thời lượng dành cho chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành.
Cùng Minh Ngân và chương trình.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại